Thưa quý vị, liên quan đến vụ sập giàn giáo ở chung cư Mỹ Sơn Tower, Công an quận Thanh Xuân, Hà Nội cho biết vào chiều nay.
Đơn vị tiếp tục lấy lời khai của các nhân chứng, đối tượng liên quan đến vụ tai nạn.
Phối hợp cùng các cơ quan hữu quan tiến hành khám nghiệm hiện trường.
Điều tra làm rõ nguyên nhân vụ sập giàn giáo cũng như việc thực hiện quy định quản lý về chất lượng công trình và an toàn trong thi công.
Trước đó vào tối qua ngày 17 tháng 1, cơ quan công an và thanh tra an toàn lao động Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố Hà Nội.
Đã tiến hành các biện pháp phong tỏa hiện trường, tạm dừng thi công khu vực xảy ra tai nạn để phục vụ công tác khám nghiệm hiện trường.
Và kiểm tra công tác bảo hộ lao động.
Vào trưa ngày hôm qua, đang trong quá trình hoàn thiện cầu thang tầng 10 tòa chung cư Mỹ Sơn Tower.
Giàn giáo đột nhiên đổ sập khiến 7 công nhân bị thương vong.
Nạn nhân tử vong được xác định là Lò Văn Thơm, trú tại huyện Mường Ảnh, tỉnh Điện Biên, là công nhân thi công tại dự án chung cư Mỹ Sơn Tower.
Chung cư Mỹ Sơn Tower có chiều cao 24 tầng nổi và 2 tầng hầm do công ty cổ phần đầu tư và xuất nhập khẩu Mỹ Sơn làm chủ đầu tư.
Đơn vị thi công là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại và xây dựng Vạn Phúc.
dự kiến công trình sẽ hoàn thiện vào quý i năm hai nghìn mười sáu